Dự án phát triển các hành lang đường thủy và logistics khu vực phía Nam có tổng mức đầu tư gần 4.000 tỷ đồng.
Dự kiến sử dụng vốn vay của Ngân hàng Thế giới, viện trợ không hoàn lại của chính phủ Australia.
Đang được các đơn vị tư vấn khẩn trương cập nhật, nghiên cứu khả thi để đáp ứng mốc tiến độ đàm phán.
Và ký kết hiệp định dự án trong thời gian tới.
Mục tiêu chính của dự án là đầu tư, cải tạo đồng bộ các tuyến sông kênh qua 8 tỉnh thành phố phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bến Tre, Tiền Giang, Long An, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm phát triển hai hành lang vận tải thủy nội địa phía Nam, hành lang Đông Tây và hành lang Bắc Nam.
Để phát triển vận tải thủy, kè bờ, bảo vệ bờ các tuyến sông và kênh, góp phần phát triển kinh tế xã hội khu vực phía Nam.
Đại diện Ban Quản lý các dự án đường thủy cho biết dự kiến từ tháng 10 năm 2024 đến tháng 6 năm 2026.
Sẽ thi công và hoàn thành bàn giao công trình đưa vào sử dụng dự án.
Tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu trong những ngày đầu năm tiếp tục nhận được những tín hiệu khả quan.
Để xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc và nhập 877 tấn nông sản vào thị trường nội địa Việt Nam trong 3 ngày đầu năm mới.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai cho biết, trong số hàng nông sản đã được thông quan.
Có 38 tấn thanh long, 66 tấn dưa hấu và 183 tấn chuối.
Lực lượng hải quan trực Tết tại cửa khẩu đã thông quan nhanh gọn, an toàn.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa, đảm bảo chất lượng cao nhất.
Thưa quý vị và các bạn, trong tháng 1 năm 2022, xuất khẩu đã đạt 29 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu tháng 1 cả nước tăng 1,6% so với cùng kỳ.
Mức này có thể cao hơn nếu không có tình trạng ùn ứ xe hàng nông sản, thủy sản tại các cửa khẩu phía Bắc.
Theo Bộ Công Thương, chuyển đổi từ xuất khẩu tiểu ngạch sang chính ngạch là việc cần làm của các doanh nghiệp trong năm 2022.
Trong tháng 1 có 7 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 63,3% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân của kết quả tích cực nêu trên đến từ nhiều phía.
Nhưng trước hết là giá bán tăng và thêm nhiều hợp đồng được ký kết, nhiều chuyến hàng được giao nhận.
Ngay trong những ngày đầu năm mới, trong khi nhiều lĩnh vực ngành nghề có kỳ nghỉ Tết kéo dài đến 9 ngày.
Các doanh nghiệp chuyên xuất khẩu lại tấp nập sản xuất để kịp cho các đơn hàng.
Từ sản xuất đồ khô đến thủy sản hay đồ gỗ đều có mức tăng trưởng ấn tượng.
Liên quan đến lĩnh vực du lịch, trong ngày mùng 3 Tết, nhiều điểm du lịch tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Đón lượng khách tăng cao đột ngột khiến cho các khách sạn và nhà nghỉ phải treo biển hết phòng.
Tại Phú Quốc, dịp Tết Nguyên đán tính đến ngày mùng 6 Tết, công suất phòng lưu trú tại đây đã đạt hơn 80%.
Kể từ khi mở cửa trở lại, Phú Quốc, Kiên Giang đón hơn 20 chuyến bay mỗi ngày đưa đón khách nội địa.
Và gần 2.000 khách quốc tế theo chương trình hộ chiếu vaccine.
Nhiều tín hiệu tích cực khích lệ cho các doanh nghiệp du lịch dịch vụ.
Người dân làm du lịch tại thành phố biển đảo đầu tiên của Việt Nam để sẵn sàng đón lượng khách đông hơn vào thời gian.

Không chỉ có Phú Quốc mà nhiều điểm đến khác cũng đã ghi nhận lượng khách đến du lịch trong dịp đầu năm mới tăng vọt.
Điển hình là tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Địa phương này đã đón hàng chục ngàn lượt người dân, du khách khắp nơi đổ về đây để tham quan nghỉ dưỡng trong những ngày đầu năm mới.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay trong chiều ngày mùng 3 Tết, nhiều tuyến đường lớn như Trần Quốc Toản, Bùi Thị Xuân, Phan Đình Phùng.
Vòng xoay khu vực trung tâm thành phố đều có mật độ phương tiện giao thông đông đúc.
Một số thời điểm lượng du khách lên quá đông khiến ách tắc cục bộ tại một số tuyến đường trong thời gian ngắn.
Cảm thấy muốn thư giãn hơn trong những làm việc công việc áp lực của mình đó.
Muốn rủ người yêu, cơ hội này muốn rủ người yêu đi lên Đà Lạt chơi.
Tạo nhiều kỷ niệm.
Tạo nhiều kỷ niệm hơn.
Theo ghi nhận, tại các khách sạn từ 2 đến 5 sao trên địa bàn thành phố Đà Lạt, lượng khách đặt phòng lưu trú trong dịp Tết Nguyên đán.
đã đạt 90% công suất và giá tăng từ 20 tới 40% so với ngày thường.
Tại các khu điểm du lịch nổi tiếng, hầu hết du khách đều thực hiện nghiêm túc đeo khẩu trang, khử khuẩn và khai báo y tế.
Cảm giác cái không khí đón cái Tết ở Đà Lạt.
Một cái Tết ở trên Đà Lạt rất là thời tiết rất là mát mẻ, thật là tuyệt vời.
Anh có cảm giác là mình đang.
Nếu mình là ở ngoài Bắc, ngoài Bắc mình á. Đấy.
Thời tiết như là giống ngoài Bắc mình.
Dự kiến, tổng lượt khách du lịch đến tham quan, lưu trú tại Đà Lạt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần ước đạt trên 100.000 lượt khách.
Trong đó, lượng khách tập trung đông nhất từ mùng 3 tháng 2 đến mùng 5 tháng 2, tức từ mùng 3 đến mùng 5 Tết.
Đây là một tín hiệu đáng mừng để ngành du lịch nhanh chóng vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, sớm khôi phục và thúc đẩy kinh tế của địa phương phát triển.
Vâng, và để giúp cho quý vị có thêm những thông tin hữu ích khi tham gia trải nghiệm tour du lịch dịp đầu năm mới.
Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những lưu ý từ phía chuyên gia trong tiểu mục tư vấn ngay trong phần tiếp theo của chương trình.
Còn bây giờ là những thông tin cảnh giác.
Thưa quý vị và các bạn.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần đưa tin và cảnh báo về những vụ lừa đảo liên quan đến.
Lan đột biến, thế nhưng vẫn có rất là nhiều khách hàng nhẹ dạ cả tin và mua phải những cây lan đột biến dởm.
Tình trạng mua bán và trao đổi lan đột biến diễn ra sôi động ở nhiều địa phương trên cả nước và được quảng bá rộng rãi.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng và các trang mạng xã hội. Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Với nhiều tên gọi mỹ miều như hồng mỹ nhân, bạch tuyết cánh trắng, các loại hoa lan đột biến đã tạo nên cơn sốt.
Trên thị trường hoa lan trong suốt thời gian qua.
Do đó đã không ít người bỏ ra hàng tỷ đồng để mua lan về chơi. Và người đàn ông này cũng không phải là một ngoại lệ.
Thế nhưng, điều đáng nói là bỏ tiền tỷ nhưng lan mua về lại là lan giả, lan đột biến.
Tôi có mua ba cây lan đột biến, về đến nhà tôi phát hiện là cây nó không phải là chuẩn cây chuẩn giống, không phải là dòng cây đột biến.
Anh em tôi xuống đổi cây thì đã khóa vườn lan và không liên lạc được, chặn Zalo và chặn số điện thoại.
Điển hình mới đây, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triệt phá ổ nhóm 6 đối tượng chuyên lừa đảo bán lan đột biến giả.
Theo tài liệu điều tra, nhóm này đã thuê nhà dựng hàng chục gian vườn treo những loại lan thường để lừa đảo là lan đột biến.
Dùng mạng xã hội để tung ra những thương vụ mua bán tiền tỷ, quảng cáo thổi giá để tìm kiếm người mua.
Tôi có tìm kiếm và tải một số hình ảnh video hoa của cây lan phi điệp đột biến gen thật. Nhận.
Đó là cây lan phi điệp đột biến do nhà tôi trồng, do tôi trồng.
Các cây lan này thì đều là những cây lan thường có giá trị về kinh tế rất thấp.
Và trong ổ nhóm của chúng thì chúng phân công các cái đối tượng cò mồi cũng như là trà trộn vào trong cái số người mua và tự thổi phồng giá lên đến tiền tỷ, đến vài tỷ.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ án liên quan đến lan đột biến.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Vẫn còn một số đối tượng trong các đường dây.
Lừa đảo này chưa bị bắt nên không loại trừ những vụ lừa đảo tương tự liên quan đến lan đột biến sẽ còn tái diễn trong thời gian tới.
Vâng, ham mê làm giàu, nhiều người sẵn sàng bỏ ra một khoản tiền khổng lồ để sở hữu một cây lan đột biến quý hiếm.
Thậm chí là lao vào lan đột biến như thiêu thân dù không biết gì nhiều về loại cây này. Từ đó thì tạo điều kiện cho những đối tượng xấu trà trộn lan đột biến.
Vậy làm thế nào để phân biệt được lan đột biến thật và giả thì mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây.
Theo anh Lê Đức Dũng, câu lạc bộ Hoa Lan Xuân Quan cho biết, để phân biệt lan đột biến so với lan thông thường, cần căn cứ vào các đặc điểm trên bông hoa.
Đầu tiên là về đài hoa có vai ngang hoặc vai bay là đẹp, loại vai rủ hoặc vai xuôi thì là bình thường. Lưỡi hoa hình tròn hoặc hình trái tim, hình táo là đẹp nhất.
Sau đó là đến yếu tố màu sắc của hoa, độ tương phản giữa màu hoa và mắt hoa càng lớn thì càng có giá trị. Nghĩa là mỗi một cây nó có một cái đặc điểm riêng của nó. Ví dụ là cây năm cánh trắng thì bao giờ cái.
theo anh lê đức dũng câu lạc bộ hoa lan xuân quan cho biết để phân biệt được lan đột biến thật và giả thì mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây
Trong chuyên mục tư vấn của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với anh Nguyễn Tiến Đạt.
Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Du lịch Thủ đô về những lưu ý khi đặt tour du lịch đầu năm.
Vâng ạ, cảm ơn anh đã có cuộc trao đổi với phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.

Dịp Tết như thế này thì người dân thường có xu hướng di chuyển tới những địa điểm như thế nào để đi du lịch ạ?
Các địa điểm được người dân tại Thành phố Hồ Chí Minh lựa chọn nhiều là đi du lịch Phú Quốc, Nha Trang, Đà Lạt, Vũng Tàu, Phan Thiết.
Trong khi đó thì tại Hà Nội và ở một số tỉnh phía Bắc thì do dịch vẫn đang diễn biến khá phức tạp, người dân thì cũng dè dặt hơn khi đi du lịch.
Một số gia đình có điều kiện khá giả thì vẫn quyết định là đi nghỉ dưỡng.

một số gia đình có điều kiện khá giả thì vẫn quyết định đi nghỉ dưỡng
Theo đúng các quy định của pháp luật. Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong 4 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2, toàn quốc xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông, làm chết 51 người, bị thương 52 người. Trong đó, đường bộ xảy ra 86 vụ tai nạn giao thông, làm chết 50 người, bị thương 52 người. So với 4 ngày Tết năm ngoái, giảm 8 vụ, giảm 8 người chết, giảm 8 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Đáng chú ý, cũng trong thời gian nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 4.000 trường hợp vi phạm giao thông, tước giấy phép lái xe gần 300 trường hợp, hơn 550 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Điều này cho thấy sự nỗ lực không nhỏ của lực lượng chức năng trong công.
Quận Cẩm Lệ lại tranh thủ xuống khu dân cư nơi mình phụ trách để thăm hỏi người dân, đặc biệt là nắm tình hình từ bí thư tri bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Mặc dù công việc trong những ngày Tết còn bận rộn gấp nhiều lần, nhưng xuống với bà con thì Trung úy Vũ luôn ưu tiên hàng đầu. Hôm nay là những ngày Tết nhưng mà các đồng chí ở cảnh sát khu vực.
Tận ở cơ sở, trứng cận ở địa bàn để mà vừa là nắm tình hình, vừa thăm hỏi động viên bà con nhân dân để đón Tết cho một năm yên lành. Tôi thấy là rất là vui mừng cái việc này.
Không chỉ giúp đỡ quan tâm những hộ dân đặc biệt khó khăn chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19, Trung úy Lê Đức Vũ còn đến từng nhà để trao trả căn cước cho người dân.
Hình ảnh người cảnh sát khu vực thường xuyên xuất hiện ở khu dân cư, tổ dân phố dường như đã quá quen thuộc trong ngày thường và cả những ngày Tết.
Nhờ thế, tình hình an ninh trật tự cũng luôn được đảm bảo. Phải nói rằng vai trò.

Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm quy định vui Tết an toàn.
Chúng tôi xác định là đến gần gũi với dân và hiểu tâm tư nguyện vọng của dân và được người dân đồng tình ủng hộ.
Và để đó là một cái động lực để tôi tiếp tục phát huy cái tinh thần cảnh sát khu vực gần dân và gần dân hơn nữa.
Tết đến, lo cho gia đình thì ít, nhưng lại sợ bà con ở địa bàn dân cư bị thiếu thốn khó khăn thì nhiều.
Đó là nỗi niềm của nhiều cảnh sát khu vực.
Lại một Tết nữa xa nhà, bỏ qua những niềm vui riêng với người thân, bạn bè.
Biết bao cảnh sát khu vực trên khắp địa bàn thành phố đã và đang miệt mài với nhiệm vụ vì sự an vui của mọi người, mọi nhà.
Thưa quý vị, những ngày này ở xã vùng cao Háng Đồng, huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Trong các bản làng của đồng bào dân tộc Mông, các chàng trai cô gái khoác trên mình những bộ váy áo dân tộc sặc sỡ sắc màu.
Hòa nhịp vào những điệu khèn.
Tiếng sáo đã tạo nên một không khí vui tươi, ấm cúng của ngày Tết ở nơi cổng trời Tây Bắc.
Tại bản Háng Đồng C, huyện Bắc Yên trong những ngày đầu năm mới.
Người dân nô nức tập trung tại sân bóng của bản để chơi các trò chơi đặc trưng của dân tộc như ném pao và đánh tu lu.
Ném bao được xem là trò chơi dân gian truyền thống đặc sắc của người dân tộc Mông vùng Tây Bắc.
Quả bao là một vật để minh chứng cho tình yêu của đôi lứa của người dân nơi đây.